Kính chúc các mẹ Việt Nam anh hùng luôn mạnh khỏe, trường thọ để các thế hệ con cháu có nhiều cơ hội được bày tỏ lòng tri ân.
Và tiếp tục được nhận sự động viên, khích lệ, truyền cảm hứng về đức hy sinh và lòng yêu nước vô hạn từ các mẹ.
Chiều cùng ngày, tại Trung tâm Hội nghị 37 Hùng Vương, Bộ Công an cũng đã tổ chức buổi gặp mặt 300 bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Tại buổi lễ, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã trực tiếp tới thăm hỏi, động viên các mẹ Việt Nam anh hùng.
Cũng trong chiều nay tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đã tổ chức buổi gặp mặt kỷ niệm 90 năm ngày truyền thống ngành tuyên giáo của Đảng.
Ngày 1 tháng 8 năm 1930, ngày 1 tháng 8 năm 2020.
Dự buổi gặp mặt có Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, đồng chí Bùi Trường Giang, Phó trưởng ban Ban Tuyên giáo Trung ương.
Cùng dự buổi gặp mặt còn có đông đảo các cán bộ làm công tác tuyên giáo của lực lượng công an nhân dân qua các thời kỳ.
Trong suốt 90 năm qua, công tác tuyên giáo luôn giữ vị trí quan trọng và có những đóng góp to lớn vào sự nghiệp vẻ vang của Đảng và dân tộc.
Mỗi thời kỳ, mỗi giai đoạn cách mạng của Đảng và của dân tộc, các cơ quan làm công tác tuyên giáo luôn làm tốt nhiệm vụ tuyên truyền.
Cổ vũ nhân dân nhằm tạo nên sức mạnh tổng hợp trong thực hiện các nhiệm vụ về giải phóng dân tộc, phát triển kinh tế xã hội, củng cố quốc phòng, an ninh, công tác đối ngoại.
Xác định rõ vị trí vai trò của công tác tuyên giáo, 75 năm qua, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an và cấp ủy lãnh đạo các cấp trong Công an Nhân dân.
Luôn quan tâm chỉ đạo thực hiện nghiêm các mặt công tác tuyên giáo như giáo dục lý luận chính trị, quán triệt thực hiện các nghị quyết, chỉ thị của Đảng.
Nắm, giải quyết, báo cáo tình hình tư tưởng cán bộ chiến sĩ, các hoạt động giáo dục truyền thống cách mạng của Đảng, của dân tộc và của lực lượng công an nhân dân.
Công tác tuyên giáo Công an Nhân dân đã tác động tích cực đến tư tưởng, tình cảm, niềm tin, tạo sự lan tỏa, khích lệ ý thức tu dưỡng rèn luyện của cán bộ, đảng viên, chiến sĩ.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, thay mặt cán bộ làm công tác tuyên giáo của Đảng, đồng chí Bùi Trường Giang gửi lời cảm ơn sâu sắc về sự phối hợp hết sức chặt chẽ hiệu quả.
Đặc biệt là sự chia sẻ nguồn nhân lực, trí tuệ, nghiệp vụ của ngành công an đối với công tác tuyên giáo.
Để làm cho công tác tuyên giáo Đảng, công tác tuyên giáo trong Công an Nhân dân gặt hái được nhiều thành công hơn nữa.
Đồng chí Bùi Trường Giang nhấn mạnh đến tăng cường phối hợp để bảo vệ nền tảng của Đảng, chống diễn biến hòa bình.
Đấu tranh phản bác những quan điểm sai trái thù địch, những thông tin và những quan điểm lệch lạc trong báo chí, văn học nghệ thuật và không gian mạng.
Tiếp tục đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh, phối hợp chặt chẽ hơn nữa trong xử lý những tình huống phức tạp.
Những vấn đề nổi cộm bức xúc trong xã hội và nhân dân.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành chúc mừng những thành tích ngành tuyên giáo của Đảng đã đạt được trong 90 năm qua.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành khẳng định, trong những năm qua, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an luôn xác định công tác tuyên giáo có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Trong công tác giáo dục chính trị tư tưởng, học tập, quán triệt thực hiện chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Nâng cao bản lĩnh chính trị, giáo dục truyền thống, văn hóa đạo đức cho cán bộ chiến sĩ, góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch vững mạnh, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ được giao.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành cảm ơn sự quan tâm giúp đỡ của Ban Tuyên giáo Trung ương, các ban bộ ngành Trung ương.
Ban tuyên giáo các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, các cơ quan truyền thông báo chí, các đồng chí báo cáo viên các cấp trong công tác tuyên giáo.
Nhất là công tác tuyên truyền bảo đảm an ninh trật tự, tuyên truyền về những thành tích chiến công xuất sắc của lực lượng công an nhân dân.
Về những tấm gương dũng cảm trong đấu tranh phòng chống tội phạm của cán bộ chiến sĩ công an và nhân dân.
Trân trọng cảm ơn các thế hệ lãnh đạo, cán bộ công an có nhiều đóng góp đối với công tác tuyên giáo trong công an nhân dân.
Đồng chí Thứ trưởng bày tỏ mong muốn thời gian tới các đồng chí tiếp tục quan tâm đến công tác tuyên giáo nói riêng và các mặt công tác của lực lượng công an nhân dân nói chung.
Nhân dịp này, thay mặt Ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Bùi Trường Giang đã trao kỷ niệm chương vì sự nghiệp tuyên giáo tặng cá nhân đồng chí Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành.
Cùng các đồng chí cán bộ làm công tác tuyên giáo trong lực lượng công an nhân dân vì đã có nhiều đóng góp cho sự nghiệp tuyên giáo của Đảng.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã trao kỷ niệm chương bảo vệ an ninh Tổ quốc tặng cá nhân đồng chí Bùi Trường Giang.
Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương cùng các đồng chí cán bộ Ban Tuyên giáo Trung ương ghi nhận những đóng góp của các cá nhân đối với sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội. Sáng qua, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã dự và chỉ đạo đại.
thay mặt đảng ủy công an trung ương lãnh đạo bộ công an thứ trưởng công an thứ trưởng bộ công an đã trao kỷ niệm trương bảo vệ an ninh tổ quốc tặng cá nhân đồng chí bùi trường giang
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội, chú trọng làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân, khắc phục mọi khó khăn thách thức, chủ động làm tốt hơn công tác phối hợp với các đảng bộ sở, ban ngành, tham mưu Đảng ủy Công an Trung ương, tỉnh ủy trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Quán triệt và triển khai thực hiện nghiêm túc có hiệu quả các nghị quyết, kết luận, chỉ thị của Trung ương Đảng, Bộ Chính trị, của Đảng ủy Công an Trung ương, Tỉnh ủy về công tác bảo đảm an ninh trật tự và xây dựng chỉnh đốn Đảng, bảo vệ an ninh an toàn các sự kiện chính trị quan trọng diễn ra trên địa bàn tỉnh, kịp thời giải quyết ổn định các vấn đề phức tạp về an ninh trật tự phát sinh trên địa bàn, góp phần giữ vững ổn định chính trị, tạo môi trường an ninh, an toàn, lành mạnh để xây dựng và phát triển kinh.
Xã hội tỉnh Hòa Bình. Hoàn thành việc bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã tại 100% số xã trên địa bàn. Tỷ lệ điều tra khám phá án đạt 86%, vượt chỉ tiêu đề ra. Phát biểu chỉ đạo tại đại hội, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nêu rõ, Đảng bộ Công an tỉnh Hòa Bình cần tiếp tục nhận thức rõ bối cảnh, tình hình, nhiệm vụ hiện nay. Trên cơ sở đó, chủ động tham mưu đúng, trúng, kịp thời vấn đề đặt ra với Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, Tỉnh ủy. Ngay sau đại hội, Đảng bộ Công an tỉnh Hòa Bình cần khẩn trương xây dựng các chuyên đề.
Hoạch, chương trình hành động, triển khai nghị quyết đại hội, bầu Ban Chấp hành Đảng bộ nhiệm kỳ 2020-2025 để lãnh đạo thực hiện thắng lợi nhiệm vụ chính trị của Đảng bộ. Việc bầu cấp ủy khóa mới cần chú ý theo chỉ đạo, lựa chọn những đồng chí tiêu biểu về phẩm chất, trí tuệ, đủ về tiêu chuẩn, điều kiện, đáp ứng yêu cầu lãnh đạo, chỉ đạo, thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội, đảm bảo tỷ lệ cán bộ dân tộc, cán bộ nữ, khu vực với cơ cấu hợp lý.
Đại hội diễn ra trong 3 ngày, từ ngày 22 đến 24 tháng 7. Sáng 24 tháng 7, Đại hội bầu Ban chấp hành và Bí thư Đảng bộ Công an tỉnh Hòa Bình, nhiệm kỳ 2020.
Sáng nay, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, dự và chỉ đạo Đại hội đại biểu lần thứ 12 của Đảng bộ Công an tỉnh Vĩnh Long, nhiệm kỳ 2020-2025. Cùng dự có đồng chí Trần Văn Rón, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Vĩnh Long, đồng chí Lữ Quang Ngời, Phó Bí thư Tỉnh ủy.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Long.
Đánh giá tình hình thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ lần thứ 11, nhiệm kỳ 2015-2020, Đảng ủy Ban Giám đốc Công an tỉnh Vĩnh Long đã làm tốt công tác chủ động tham mưu với Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh, chỉ đạo cấp ủy chính quyền các cấp, các sở, ban ngành trong thực hiện công tác bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Nhiều vụ việc phức tạp được giải quyết kịp thời ngay từ cơ sở, không để xảy ra đột xuất, bất ngờ.
Trật tự an toàn xã hội có nhiều chuyển biến tích cực. Tội phạm, tệ nạn xã hội, tai nạn giao thông hàng năm giảm, công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự tiếp tục được nâng cao.
Đặc biệt, đã đề xuất với Tỉnh ủy tỉnh Vĩnh Long thống nhất chủ trương xây dựng đề án công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã. Đến nay đã bố trí 100% xã có công an chính quy.
Phát biểu tại đại hội, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đánh giá cao những kết quả mà Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh Vĩnh Long nhiệm kỳ 2015-2020 đã đạt được, là minh chứng cụ thể, đóng góp xứng đáng vào việc thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 6 và nghị quyết Đại hội tỉnh Vĩnh Long lần thứ 10.
Đồng thời đề nghị đại hội, cấp ủy các cấp nhiệm kỳ mới phải tìm được giải pháp để khắc phục tồn tại nêu trong báo cáo.
đồng thời đề nghị đại hội cấp ủy các cấp nhậm kỳ mới phải tìm được giải phục tồn tại nêu trong báo cáo
đồng thời đề nghị đại hội cấp ủy các cấp nhậm kỳ mới phải tìm được giải phục tồn tại nêu trong báo cáo

Đề xuất bổ sung hoàn thiện các văn bản quy phạm pháp luật, tạo cơ sở pháp lý, nâng cao chất lượng công tác quản lý, huấn luyện và sử dụng động vật nghiệp vụ.
Thường xuyên đổi mới, đẩy mạnh công tác hợp tác quốc tế, trao đổi kinh nghiệm với các quốc gia có lực lượng sử dụng động vật nghiệp vụ phát triển.
Đặc biệt hiện nay, lực lượng Công an Nhân dân có thêm lực lượng cảnh sát cơ động kỵ binh, góp phần từng bước tăng cường sức chiến đấu cho lực lượng trong thời gian tới.
Trong 5 năm qua, các đơn vị địa phương đã sử dụng động vật nghiệp vụ tham gia tuần tra kiểm soát hơn 117.400 lượt, điều tra truy xét tội phạm 210 vụ và tham gia công tác tìm kiếm cứu nạn đạt hiệu quả.
Khẳng định kết quả trong 5 năm thực hiện chỉ thị của Bộ trưởng không chỉ góp phần nâng cao hiệu quả công tác, sức chiến đấu của lực lượng sử dụng động vật nghiệp vụ.
Mà còn đa dạng hóa các loại động vật nghiệp vụ trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Trung tướng Phạm Quốc Cương, Tư lệnh Cảnh sát cơ động cũng nhấn mạnh việc tiếp tục bổ sung, hoàn thiện các quy định pháp luật.
Đáp ứng các điều kiện về cơ sở vật chất, chế độ chính sách, nâng cao năng lực trình độ nghiệp vụ cho cán bộ chiến sĩ.
Từ đó nâng cao hiệu quả công tác quản lý, huấn luyện và sử dụng động vật nghiệp vụ phù hợp với thực tiễn và yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Còn vào chiều nay tại Hà Nội, Ban tổ chức Đại hội khỏe vì an ninh Tổ quốc lần thứ 8 năm 2020 đã tiến hành sơ duyệt.
Lễ khai mạc.
Ban tổ chức đã tiến hành sơ duyệt lại các nội dung như thắp đuốc đại hội, duyệt đội ngũ diễu binh, diễu hành của các đơn vị tham gia lễ khai mạc.
Biểu diễn các tiết mục quân sự võ thuật của Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Ngay sau buổi sơ duyệt, ban tổ chức đã tiến hành họp rút kinh nghiệm với các đơn vị liên quan, thảo luận và đưa ra các ý kiến.
Để hoàn thiện công tác tổ chức, báo cáo các nội dung chuẩn bị cho lễ khai mạc thi đấu và bế mạc đại hội của bộ phận thường trực.
Đoàn Thanh niên Cục Công nghiệp An ninh sáng nay đã tổ chức lễ ra quân chiến dịch tình nguyện Kỳ nghỉ hồng.
Và triển khai hoạt động thanh niên chung tay bảo vệ môi trường, xây dựng cảnh quan đơn vị xanh sạch đẹp.
Chương trình thu hút sự tham gia của 100 đoàn viên thanh niên tại các đơn vị trực thuộc Đoàn Thanh niên Cục Công nghiệp An ninh.
Với bốn nội dung chính.
Phát động chiến dịch tình nguyện kỳ nghỉ hồng năm 2020 bằng việc trao tặng 10 phần quà cho đoàn viên thanh niên.
Là công nhân viên hợp đồng lao động có hoàn cảnh khó khăn do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Phát động chương trình Ngày Chủ nhật xanh bằng việc ra quân vệ sinh môi trường, sơn sửa tường rào, cổng cơ quan.
Vệ sinh máy móc phân xưởng, rà soát các khâu và bảo vệ, bảo trì hệ thống phòng cháy chữa cháy của đơn vị.
Trong khuôn viên khu công nghiệp An Ninh, tổ chức trồng mới 40 cây xanh, tổ chức thăm hỏi tặng quà mẹ Việt Nam.
Anh hùng Nguyễn Thị Trình và 5 hộ gia đình chính sách tại huyện Hoài Đức.